Hà Nam, Đắk Lắc và Đồng Nai tiếp tục là những địa phương có tình hình dịch bệnh COVID-19 lây lan phức tạp.
Các địa phương này hiện đã thành lập nhiều chốt kiểm soát, kiểm tra và đưa ra những trường hợp tiếp xúc gần.
Hoặc nghi nhiễm vào các khu cách ly tập trung.
Ngay sau khi nhận được thông báo về trường hợp bệnh nhân số 620 dương tính với SARS-CoV-2.
Tỉnh Hà Nam đã tổ chức phong tỏa tổ dân phố Đình Tràng, phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Nơi cư trú của bệnh nhân 620, thành lập 5 chốt kiểm soát dịch bệnh được trang bị đầy đủ các trang thiết bị phục vụ công tác kiểm soát dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Phủ Lý đã tiến hành phun tiêu độc khử trùng toàn bộ tổ dân phố Đình Tràng.
Đây là ca bệnh di chuyển phức tạp, chưa thể kiểm soát truy vết ngay các đối tượng thuộc diện tiếp xúc F1, F2, F3 với bệnh nhân.
Nên các cơ quan chức năng của tỉnh Hà Nam đang khẩn trương vào cuộc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết các ngành chức năng đã giả soát và đưa vào khu cách ly tập trung 196 trường hợp.
Có tiếp xúc gần với hai bệnh nhân 601 và 602 mắc COVID-19 tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Sáng ngày 3 tháng 8, một số trường hợp trong số 196 người này đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1, số còn lại đang chờ kết quả xét nghiệm.
Tính đến sáng nay, toàn tỉnh đã có 3 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2, 7.000 người đang được cách ly.
Trong đó 74 trường hợp được cách ly tại các cơ sở y tế.
225 trường hợp cách ly tại các khu cách ly tập trung và 6.967 trường hợp cách ly tại nhà.
Liên quan đến ca bệnh 595, chiều ngày 3 tháng 8, ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã cách ly tập trung 22 người.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân và tạm thời cách ly khoa ung biếu Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai vì một bác sĩ là chồng bệnh nhân 595 đang làm việc tại đây.
Từ 12 giờ trưa nay, cách ly khu dân cư xung quanh nơi ở của bệnh nhân 595 trên tuyến đường Hồ Văn Đại và các hẻm kết nối với tuyến đường.
tại tổ mười ba mười bốn